Ngày 1 tháng 11 tại thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã diễn ra lễ cúng trăng.
Đây là một trong những hoạt động chính và quan trọng nhất của lễ hội Óc Om Bóc.
Đồng bào Khmer Nam Bộ do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Sóc Trăng tổ chức.
Ốc ôm bốc nghĩa là đúc cớm dẹp. Đây là loại sản vật được làm từ nếp mới thu hoạch.
Được đồng bào Khmer dâng lên cúng thần mặt trăng, cầu cho mưa thuận gió hòa.
Cho những vụ mùa bội thu, ước mơ những điều tốt lành trong cuộc sống.
Lễ hội được tổ chức vào khoảng rằm tháng 10 âm lịch hàng năm khi kết thúc vụ mùa.
Năm nay bị ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và bão.
Dù trời mưa, đồng bào Khmer vẫn tập trung về chùa Khơ Len, phường 6, thành phố Sóc Trăng để dự lễ cúng trăng.
Sau khi các vị sư đọc kinh cầu nguyện, dân lễ vật gồm hoa quả và cốm dẹp lên thần mặt trăng.
Từng em nhỏ sẽ được đút cho ăn cốm dẹp và ước nguyện.
Lễ hội Ấp Bon Bốc còn nhiều hoạt động văn hóa thể thao khác, nhất là đua ghe ngo.
Nên thu hút rất nhiều người trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long đến xem và cổ vũ.